Ngay sau khi cơn bão số 12 đi qua, chính quyền và các ban ngành của tỉnh Đắk Lắk đã triển khai.
Nguồn lực và cơ sở vật chất để giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả và sớm ổn định cuộc sống.
Ảnh hưởng của cơn bão số 12 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, đặc biệt là các huyện phía đông.
Đông Nam và phía Nam đã thiệt hại nghiêm trọng. Đến ngày năm tháng 11, ảnh hưởng của cơn bão đã.
Khiến một người chết và ba người ở huyện Mờ Đrắc bị thương, 119 căn nhà bị sập và hơn 1.300 nhà dân.
Trụ sở cơ quan, 11 trường học bị tốc mái, 302 hộ dân phải di rời. Các huyện ảnh hưởng nghiêm trọng là.
Mờ Đrắc, Ea Ca, Crong Park, Crong Bông. Ngoài ra hơn 8.000 hectare cây trồng các loại bị gãy đổ và ngập lụt.
Ngay khi bão đi qua, chính quyền và các cơ quan chức năng, lực lượng vũ trang của các huyện Mờ Rắc.
Crong Bông đã tập trung lực lượng xuống cơ sở để giúp đỡ nhân dân tích cực triển khai các hoạt động khắc phục.
Theo phương châm bốn tại chỗ, huy động nguồn lực để khắc phục thiệt hại, đặc biệt ưu tiên việc sửa chữa nhà.
Đảm bảo chỗ ở và sinh hoạt cho nhân dân. Thì và hiện nay là chúng tôi đang chỉ đạo cho các cơ quan chức năng rà soát, thống kê, đánh giá cái thiệt hại.
Đồng thời là trực tiếp chỉ đạo có việc khắc phục. Đối với những nhà sập hoàn toàn thì hiện nay chúng tôi đang cho các lực lượng xây dựng các cái lều trại để nhân dân người ta có cái chỗ cư trú.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đang chỉ đạo công việc hỗ trợ một số cái lương thực thực phẩm chủ yếu để bà con coi như là khắc phục và không để hộ nào đói trong cái dịp này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã thành lập 4 đoàn công tác đến các vùng trọng điểm thiên tai.
Gồm các huyện Mờ Đrắc, Ea Ca, Crong Bắc, Crong Bông.
Trực tiếp kiểm tra và chỉ đạo công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Thăm hỏi động viên các gia đình có người bị nạn và nhà cửa bị sập, hư hỏng nặng.
Chúng tôi đánh giá rất là cao công tác bốn tại chỗ của các đồng chí.
Đến đây thì một số chúng tôi đang thống kê lại những cái thiệt hại và khẩn trương là xác định rõ những cái thiệt hại.
Để có sự hỗ trợ kịp thời tùy từng cấp.
Thế thì còn để kịp thời xử lý những cái tình huống khẩn cấp như thế này.
Những cái hộ dân mà bị sập nhà hoàn toàn.
Thì chúng tôi cũng đã có chỉ đạo huyện, xã và các lực lượng tại cơ sở.
Là chúng ta phải lo cho dân về cái chỗ nơi tạm trú, nơi ăn, nơi uống.
Để làm sao hợp vệ sinh, để làm sao mà người dân ổn định tạm thời.
Hiện tại các công trình thủy lợi và thủy điện lớn nhỏ.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang bắt đầu xả lũ.
Cộng với một số nơi còn mưa nên nước sản xuất đổ về gây ảnh hưởng.
Cho một số huyện vùng trũng như Crong Bông.
Nên người dân cần chủ động ứng phó bão và cảnh giác nước dâng bất ngờ.
Để đề phòng và bảo vệ tính mạng và tài sản của mình.